Gần 6 năm khi luật hợp tác xã năm 2012 có hiệu lực, trên địa bàn tỉnh Hưng Yên đã có nhiều mô hình hợp tác xã kiểu mới được thành lập, vận hành và mang lại hiệu quả bước đầu cho kinh tế hợp tác xã nói riêng và kinh tế tập thể nói chung.
Đặc biệt là trong lĩnh vực nông nghiệp, nhiều mô hình hay xuất hiện đang trở thành đòn bẩy cho nền sản xuất nông nghiệp hàng hóa.
Với mục tiêu tạo ra những sản phẩm chăn nuôi an toàn chất lượng đến tay người tiêu dùng nên các thành viên của Hợp tác xã Dịch vụ Chăn nuôi an toàn Siêu Việt đã phân công sản xuất theo từng khâu, khép kín theo quy trình VietGAP.
Với hướng đi đúng, xã viên đã yên tâm sản xuất, có lãi khá, tạo ra sản phẩm an toàn và chất lượng. Không còn cảnh thấp thỏm lo đầu ra, lo rớt giá, đồng thời mở ra một hướng đi phát triển bền vững và hiệu quả cho mô hình kinh tế tập thể.